Liên Hợp Quốc mới đây công bố báo cáo cho thấy lực lượng Taliban nắm quyền kiểm soát Afghanistan.
Đang tiếp tục áp đặt thêm các hạn chế đối với phụ nữ nước này.
Theo đó, thì phụ nữ Afghanistan chưa kết hôn hoặc không có người giám hộ là nam giới.
Sẽ bị hạn chế quyền tiếp cận công việc, đi lại và chăm sóc sức khỏe.
Theo chính quyền Taliban, phụ nữ không thể ra ngoài hoặc di chuyển một khoảng cách nhất định.
Nếu không có một người đàn ông có quan hệ huyết thống hoặc chồng đi cùng.
Taliban cũng khuyến cáo một phụ nữ nên kết hôn nếu muốn tiếp tục làm việc.
Tại một cơ sở chăm sóc sức khỏe, cho rằng việc một phụ nữ chưa chồng làm việc là không phù hợp.
Kể từ khi lên nắm quyền vào năm 2021, Taliban đã áp đặt nhiều biện pháp hạn chế nghiêm ngặt.
Đối với phụ nữ như cấm họ tham gia hầu hết các lĩnh vực của đời sống công cộng.
Đóng cửa các tiệm làm đẹp, bắt giữ những phụ nữ không tuân theo quy định về trang phục.
Khăn trùm đầu Hồi giáo và ngăn các bé gái đi học sau lớp 6.
Phụ nữ Afghanistan cũng bị bắt.
Nếu mua thuốc tránh thai, điều mà Taliban chưa có lệnh cấm chính thức.